Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Seojin Auto tại khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn, Tiên Du, Bắc Ninh.
Xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 8. Cho đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu xảy ra vụ nổ.
Khiến 34 người bị thương và phải nhập viện.
Bước đầu cơ quan công an xác định đây là vụ nổ cơ học do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Vụ nổ làm vỡ cửa kính, đổ cửa khiến cho các nạn nhân bị thương.
Và đến thời điểm hiện tại, các bác sĩ đã quyết định chuyển 7 trường hợp bị bỏng nặng trên 30% lên viện bỏng để điều trị.
Các trường hợp còn lại hiện sức khỏe bình thường.